22 tháng 4, tại trụ sở Tòa án Nhân dân tỉnh Điện Biên, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội mở lại phiên tòa phúc thẩm xét xử Trần Thị Hiền, mẹ nữ sinh rau gà bị sát hại dịp Tết 2019 ở Điện Biên, về tội mua bán trái phép chất ma túy. Trước đó, khi xét hỏi, hội đồng xét xử cách ly tất cả các bị cáo và xét hỏi lần lượt từng người. Tại phiên
Tòa này, ba tử tù gồm Lương Văn Hùng, Vì Văn Toán và Bùi Văn Công trong vụ sát hại nữ sinh giao gà được Tòa án Nhân dân cấp cao triệu tập tới phiên tòa để làm rõ nội dung vụ án.
Trả lời hội đồng xét xử, từ tù Lương Văn Hùng bất ngờ xin thay đổi lời khai.
Bị cáo Lương Văn Hùng phủ nhận lời khai trong các phiên tòa trước.
Hùng nói sẽ khai thật bởi trong thời gian bị giam giữ, bị cáo thấy lương tâm cắn rứt.
Có lỗi với mẹ con chị Hiền và thấy cháu Cao Mỹ Duyên, con gái bà Trần Thị Hiền là nữ sinh rau cả chết oan.
Bị cáo trình bày bản thân không biết mẹ con bà Trần Thị Hiền và không giao dịch mua bán ma túy với bà này.
Không biết Cao Mỹ Duyên là ai.
Bị cáo nói viết lời theo lời điều tra viên đọc, không nhận tội thì bị đánh.
Bị cáo nói giữa Công và bị cáo có mâu thuẫn, thế nên Công đã đổ tội cho mình.
Tương tự, bị cáo Vì Văn Toán, bị cáo Bùi Văn Công cũng đổi lời khai.
Khẳng định không quen biết mẹ con bà Trần Thị Hiền, không mua bán ma túy với bà Hiền.
Không có việc bà Hiền nợ tiền mình.
Bị cáo Công nói rằng năm 2017 không mua.
Hai bánh heroin của bị cáo Vì Thị Thu để bán lại cho bà Trần Thị Hiền như truy tố.
Bị cáo cũng không biết gì về ma túy, chưa từng trông thấy bánh heroin.
Sở dĩ bị cáo khai việc mua bán ma túy là do bị ép cung.
Thấy bản án quá nặng, thế nên bị cáo thay đổi lời khai.
Còn bị cáo Vì Văn Toán khai do bị ép cung.
Thế nên mới khai bà Hiền nợ bị cáo 300 triệu đồng trong việc mua bán ma túy.
Bị cáo nói rằng tử hình thì đằng nào cũng bị rồi, nên biết gì thì hôm nay khai nốt.
trước đó tại phiên tòa sơ thẩm vào tháng mười một năm hai nghìn mười chín
Năm 2019, Tòa án Nhân dân tỉnh Điện Biên đã tuyên phạt các bị cáo Trần Thị Hiền 20 năm tù.
Bùi Văn Công 20 năm tù, Vì Thị Thu và Lường Văn Hùng tù chung thân về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Vì Văn Toán tù chung thân về các tội mua bán trái phép chất ma túy.
Và chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Tuy nhiên, Trần Thị Hiền và Vì Thị Thu đã có đơn kháng cáo lên Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội.
Phiên phúc thẩm sau đó cũng từng bị hoãn 3 lần vào các ngày 15 tháng 6 năm 2020, 28.
Tháng 1 năm 2021 và 14 tháng 7 năm 2021 do một số luật sư vắng mặt.
Tại phiên phúc thẩm diễn ra tháng 5 năm 2022, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội nhận định.
Có nhiều tình tiết chưa được sáng tỏ, sau đó quyết định hủy một phần bản án sơ thẩm.
Hủy toàn bộ những nội dung liên quan đến Trần Thị Hiền để điều tra, xét xử lại.
Đối với bị cáo Vì Thị Thu, tòa phúc thẩm bác kháng cáo, giữ nguyên án chung thân.
Đến tháng 9 năm 2023, Hội đồng thẩm phán Tòa án Nhân dân tối cao ra quyết định giám đốc thẩm vụ án.
Và tuyên hủy bản án phúc thẩm của Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội.
Đồng thời yêu cầu xét xử phúc thẩm lại vụ án.
Phiên phúc thẩm mở lại vào ngày 19 tháng 3 năm 2024 cũng bị hoãn.
Tại phiên phúc thẩm lần này, ngoài Trần Thị Hiền có đơn kháng cáo.
Các bị cáo Vì Văn Toán, Lương Văn Hùng, Bùi Văn Công, Vì Thị Thu không kháng cáo.
Nhưng cũng được tòa triệu tập vì liên quan vụ án của bị cáo Hiền.
Trả lời thẩm vấn, Trần Thị Hiền khẳng định mình bị oan, giữ nguyên đơn kháng cáo.
Bị cáo cho biết do sức khỏe yếu thế nên nhờ các luật sư trình bày lại nội dung đơn kháng cáo.
Trong đơn, Hiền cho rằng vụ án được tố giác bởi chính những kẻ đã sát hại con gái bị cáo.
Là không khách quan, vu oan, đổ tội để biện minh, giảm nhẹ tội cho họ.
Theo bị cáo, sau khi con gái là Cao Mỹ Duyên bị phát hiện tử vong.
Nhưng 9 ngày sau Toán Công Hùng mới bị bắt.
Những người này đã có thời gian bàn bạc, trao đổi với nhau, nhận dạng bà Hiền để tạo dựng lời khai gian dối.
Bị cáo khẳng định không quen biết, vay nợ tiền, không buôn bán ma túy với Toán, Công hay Hùng.
Bào chữa cho bà Hiền, luật sư Giang Hồng Thanh, đoàn luật sư Hà Nội đề nghị hủy án sơ thẩm.
Điều tra lại làm rõ thêm căn cứ chứng minh bà Trần Thị Hiền mua bán ma túy.
Luật sư nêu việc kết tội bà Hiền được căn cứ vào lời khai của Bùi Văn Công, Lường Văn Hùng.
Biên bản nhận dạng, biên bản đối chất, nhưng các chứng cứ này lại cũng từ Bùi Văn Công, Lương Văn Hùng mà ra.
Trong khi đó, hai người này có xung đột nghiêm trọng về quyền lợi đối với bà Hiền.
Là người bắt cóc, hãm hiếp, giết hại con gái bà Hiền, sử dụng lời khai của họ để buộc tội bà Hiền thì không khách quan.
Luật sư Thanh nhấn mạnh, theo Điều 86 Bộ Luật Tố tụng Hình sự.
Chứng cứ chỉ được coi là hợp pháp nếu có đầy đủ ba thuộc tính: tính khách quan, tính liên quan và tính hợp pháp.
Nếu thiếu một trong ba thuộc tính này, chứng cứ không có giá trị.
Ngoài ra, luật sư Thanh cũng chỉ ra nhiều nội dung mâu thuẫn trong lời khai của Công.
Trong hồ sơ, Công khai bà Hiền đến nhà Công hỏi mua gà, rồi sau đó hỏi mua luôn ma túy.
Thế nhưng tại phiên tòa sơ thẩm ngày 27 tháng 11 năm 2019, Công lại nói không bao giờ bán gà.
Chỉ duy nhất một lần bán lợi cho Vì Thị Thu và mua thóc của Vì Thị Thu.
Lời khai của Công phù hợp với lời khai của Thu về việc Thu bán thóc, lợn cho Công.
Theo luật sư Thanh, làm sao bà Hiền biết nhà Công mà đến, biết Công có heroin để bán?
Ngay lần đầu tiên gặp nhau, Hiển đã hỏi mua ma túy của Công.
Ma túy có phải mớ dâu mà bà Hiền gặp Công lần đầu đã hỏi mua 4 bánh, tức 1,4 kg?
Công và Hùng đều khai, Công để 290 triệu đồng bà Hiền trả tiền mua ma túy trong túi quần phải.
90 triệu là 580 tờ tiền 500.000 đồng.
Thực nghiệm cho thấy không thể nhét 290 triệu vào một túi quần.
Tại phiên tòa sơ thẩm và phúc thẩm vụ án Cao Mỹ Duyên, cũng như tại phiên tòa phúc thẩm lần một vụ án này.
Công cho biết bị ép cung, dùng nhục hình để khai việc bán heroin cho Hiền.
Thực tế, Công không bán heroin cho Hiền.
Theo hội đồng xét xử, hôm nay bốn người này đều thay đổi lời khai, nói bị ép cung, mớm cung, dùng nhục hình.
Song tại phiên sơ thẩm vụ án giết người và cả vụ án này.
Họ đều khai về động cơ khống chế nữ sinh và tự nguyện khai về hành vi mua bán ma túy.
Theo tòa, khi bị bắt trong vụ án giết nữ sinh, Công ban đầu làm đơn tố cáo việc mua 4 viên hồng phiến với bị cáo Thu.
Rồi khai ra việc mua hai bánh heroin của Thu để bán lại cho bà Hiền.
Cũng từ lời khai ban đầu, Công và Hùng đều khai giết nữ sinh sau khi bàn bạc.
Họ thống nhất bắt cóc bà Hiền để đòi nợ, thế nhưng bà là người nắm kinh tế nên chuyển sang bắt cóc con gái.
Hội đồng xét xử nêu và cho rằng các lời khai này khách quan, được cấp sơ thẩm ghi nhận.
Việc các bị cáo thay đổi tại phiên sơ thẩm năm 2022 và hôm nay là không có căn cứ, không có tài liệu chứng cứ mới.
Tòa phúc thẩm do đó bác kháng cáo của bị cáo Hiền, bản án phúc thẩm có hiệu lực ngay.
Nghe phán quyết này, bà Hiền tiếp tục khóc nấc nói, tôi bị oan.
Trước đó, trong phần luận tội, Viện Kiểm sát kiến nghị tòa phúc thẩm chấp nhận kháng cáo kêu oan của bị cáo Hiền.
Đề nghị tòa tuyên trả hồ sơ để điều tra lại do các chứng cứ buộc tội không nhất quán, chưa rõ ràng chính xác.
Nhiều vấn đề mâu thuẫn không được tòa sơ thẩm giải quyết thỏa đáng.
Theo viện kiểm sát, vụ án mua bán ma túy của bà Hiền là vụ án truy xét, bằng chứng buộc tội bị cáo Hiền.
Chủ yếu được dựa vào lời khai của các bị cáo khác, gồm Công, Hùng, vợ chồng Toán, Thu và một số tài liệu về nhận dạng.
Sơ đồ hiện trường, các tài liệu khác được dựng lại sau 2 năm.
Với vợ chồng Toán, kiểm sát viên đánh giá, tại phiên sơ thẩm, họ chỉ khai có việc mua bán ma túy với Hùng và Công.
Việc kết tội hai người này là có căn cứ, nhưng việc kết tội này có được dùng làm cơ sở buộc tội gián tiếp với bà Hiền trong vụ án này không thì lại khác, kiểm sát viên nêu.
Tại tòa, Thu khai không quen biết, trao đổi mua bán gì với bà Hiền.
Điều này cũng thể hiện trên danh sách cuộc gọi điện thoại, không bị cáo nào có nhận quen biết với Hiền.
Không điện thoại nào có lịch sử liên hệ trao đổi với bà Hiền trong quãng thời gian bị cáo buộc xảy ra vụ mua bán ma túy.
Điều này thể hiện rằng giữa các bị cáo không có trao đổi liên hệ gì, ít nhất là trên điện thoại.
Đại diện Viện Kiểm sát nêu quan điểm.
Với khoảng 30 triệu đồng bị quy kết bà Hiền nợ công, bản án sơ thẩm cho rằng đây là căn nguyên dẫn đến vụ án bắt cóc, hiếp dâm, giết người, là động cơ, mục đích để thực hiện hành vi với con gái bà Hiền.
Tuy nhiên, theo Viện Kiểm sát, không có chứng cứ vật chất nào thể hiện các bị cáo có quan hệ với nhau hay vay nợ.
Ngoài ra, bản án cấp sơ thẩm có mâu thuẫn khi con gái cả của bà Hiền khai gọi điện thoại cho em gái, thế nhưng chỉ nghe tiếng ủ ủ, không có tiếng người.
Nhưng tại tòa sơ thẩm, Toán lại khai chủ động lấy điện thoại của nạn nhân gọi, tao Toán đây, đưa máy cho con Hiền trả tiền tao đây, không con này sẽ chết.
Lời khai đôi bên mâu thuẫn thế nhưng cấp sơ thẩm không làm rõ, kiểm sát viên đánh giá.
Chị Loan, con gái cả của bà Hiền cũng khai ngay sau đó đã nói với bố mẹ để đi trình báo công an.
Theo viện kiểm sát, với một người mẹ, nếu biết con gái đang bị Toán bắt cóc đến hơn 2 tiếng mà lại không nói với cơ quan điều tra thì hoàn toàn không có cơ sở, rất vô lý.
Chính vì vậy, đáng lẽ tòa sơ thẩm phải bác ngay lời khai này của Toán do không phù hợp thực tế, không có cơ sở và bằng chứng chứng thực.
Viện Kiểm sát nêu, ở đây phải nói là rất đau xót khi có phần lỗi của cơ quan điều tra. Lúc hơn 20 giờ, khi nhận trình báo mà vào cuộc có lẽ cột sóng điện thoại của nạn nhân được xác định vị trí và hậu quả vụ án không quá lớn như ngày hôm nay.
Với hai lời chứng trực tiếp buộc tội bà Hiền của Công và Hùng, Viện Kiểm sát cho rằng hai người đều nghiện ma túy lâu năm, tâm lý bị ảnh hưởng mà khai không khác nhau tí nào. Nhớ các.
Sự việc cách đó 2 năm mà còn nhớ giống khớp nhau đến từng câu chữ, từng chi tiết dấu chấm phẩy.
Viện kiểm sát viên cho rằng có cơ sở xem xét lại việc hai người này nói bị ép cung, mớm cung.
Theo Viện Kiểm sát, những lời khai của họ để buộc tội bà Hiền không thể coi là khách quan vì đây là thủ phạm giết con gái bà Hiền.
Hơn nữa, nếu tòa sơ thẩm cho rằng họ bắt cóc nữ sinh để đòi tiền nợ, thì bao giờ cái sinh mạng con tin cũng là quan trọng nhất để lấy được tiền, chứ làm gì có chuyện giết người khi chưa lấy được tiền.
Từ tất cả luận điểm trên, Viện Kiểm sát đánh giá án sơ thẩm tuyên chưa phù hợp.
Vụ án này đã trải qua nhiều lần xét xử, sau phiên sơ thẩm đầu năm 2022, Tòa án Nhân dân tỉnh Điện Biên tuyên bị cáo Hiển 20 năm tù.
Trong phiên phúc thẩm tháng 5 năm 2022, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội cho rằng có nhiều tình tiết trong vụ án còn mâu thuẫn, một số tình tiết không thể làm rõ ngay tại phiên tòa.
Do đó, tòa phúc thẩm hủy một phần nội dung bản án sơ thẩm liên quan bị cáo Hiền để điều tra xét xử lại.
Đến tháng 9 năm 2023, Hội đồng thẩm phán Tòa án Nhân dân tối cao ra quyết định giám đốc thẩm vụ án và tuyên hủy bản án phúc thẩm của Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội, đồng thời yêu cầu xét xử lại.
Vì vậy, phiên phúc thẩm được mở hôm nay.
Theo hồ sơ vụ án, năm 2017, Vì Thị Thu mua hai bánh heroin giá 90 triệu đồng một bánh về bán cho Bùi Văn Công với giá 150 triệu đồng một bánh.
Công và Lường Văn Hùng bán số ma túy này cho bà Trần Thị Hiền với giá 160 triệu đồng một bánh, nhưng bà Hiền nợ 30 triệu đồng.
Cơ quan tố tụng xác định do bị cáo Hiển không trả tiền nên nhóm Vì Văn Toán, Bùi Văn Công đã lên kế hoạch bắt giữ con gái bà là nữ sinh Cao Mỹ Duyên để ép trả tiền.
Chiều 4 tháng 2 năm 2019, 30 Tết Nguyên đán.
Công đưa Vương Văn Hùng đến chợ nhận diện nạn nhân, vờ mua gà để lừa nữ sinh giao gà tới một căn nhà vắng.
Đến nơi, nữ sinh bị đánh bất tỉnh rồi được trở về nhà công.
Sau đó, từ ngày 4 tháng 2 đến 7 tháng 2 năm 2019, nhóm Công khống chế, hãm hiếp nhiều lần rồi sát hại nạn nhân.
Vợ của Công là Bùi Thị Kim Thu biết việc này thế nhưng không tố cáo.